Thưa quý vị, mở rộng điều tra giai đoạn 2, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Thi hành quyết định khởi tố 47 bị can để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đường dây hoạt động cho vay lãi nặng qua hình thức online này được xác định là lớn nhất từ trước đến nay trên toàn quốc.
Đây là 47 bị can nằm trong giai đoạn 2 của chuyên án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quy mô hơn 20.000 tỷ đồng được Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an các địa phương điều tra triệt phá vào tháng 7 năm hai nghìn.
Đường dây này đã tổ chức cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động.
với lãi suất hơn 2.300% một năm.
Số tiền cho vay lãi nặng lên đến hơn 20.000 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 8.000 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam trên 5 tỷ đồng.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố 54 đối tượng người nước ngoài và người Việt Nam.
Về các hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản.
Vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới, rửa tiền.
Vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên, Đặng Trung Hiếu, 40 tuổi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Hữu Khánh Hòa có trụ sở tại xã Vạn Khánh.
Huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cụ thể, từ năm 2021 đến năm 2022, lợi dụng việc được cấp phép thăm dò khai thác thử đá.
Làm ốp lát tại khu vực thôn Suối Hàng, xã Vạn Khánh, huyện Vạn Ninh.
Hiếu khi đó là giám đốc công ty Đại Hữu đã tổ chức khai thác khoáng sản trái phép là đá granite.
Tại khu vực này gây thất thoát tài nguyên của nhà nước với tổng trị giá 4,9 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Mai Văn Nam, sinh năm 1972, là bí thư xã Nam Điển, huyện Nghĩa Hưng.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào khoảng 20 giờ tối ngày 31 tháng 1.
Trên tuyến đường thuộc địa bàn thị trấn Dạng Đông, huyện Nghĩa Hưng.
Mai Văn Nam điều khiển ô tô lưu thông trên đường và xảy ra va chạm với hai nữ sinh đi xe đạp điện.
Cú va chạm mạnh khiến cả hai nữ sinh tử vong tại chỗ, phương tiện ô tô và xe đạp điện cùng bị hư hỏng nặng.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Công an huyện Nghĩa Hưng cùng với các đơn vị chức năng khác đã vào cuộc điều tra.
Và xác minh thời điểm Mai Văn Nam điều khiển ô tô trong tình trạng đã sử dụng rượu bia.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Ngọc Trinh 1 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Về tội gây dối trật tự công cộng theo điều 318 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng, bị cáo Ngọc Trinh mặc dù không có giấy phép lái xe trên 150 phân khối.
Nhưng trong khoảng thời gian từ tháng 7 đến tháng 10 năm 2023, Ngọc Trinh đã rủ Trần Xuân Đông.
Đến các tuyến đường giao thông công cộng trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Để cùng thực hiện các động tác nguy hiểm, không an toàn trên yên xe mô tô phân khối lớn.
Sau đó quay clip và đăng tải lên mạng xã hội.
Bị cáo Trần Xuân Đông mặc dù biết giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô là giả.
Nhưng vì rẻ nên vẫn cố ý mua về sử dụng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử cũng đã tuyên phạt Trần Xuân Đông 12 tháng tù.
Về tội gây dối trật tự công cộng và 6 tháng tù tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt là 1 năm 6 tháng tù.
Tòa án Nhân dân thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã đưa vụ án buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Ra xét xử công khai do bị cáo Nguyễn Hoàng Sơn sinh năm 1973, trú tại tỉnh Bình Phước thực hiện.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 17 tháng 2, khi đang dừng xe bên đường để bán một thùng hàng.
Bên trong có 18 hộp pháo nổ cho Dương Văn Anh, chú tỉnh Bình Dương thì bị công an phát hiện.
Ngoài số pháo trên, Sơn khai nhận còn cất giữ 29,5 kg pháo các loại.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Sơn 6 năm 6 tháng tù giam.
Về tội buôn bán hàng cấm, Dương Văn Anh 7 tháng tù giam về tội tàng trữ hàng cấm.
Phạt bổ sung đối với Nguyễn Hoàng Sơn 50 triệu đồng và Dương Văn Anh 30 triệu đồng nộp vào ngân sách nhà nước.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bến Tre cho biết đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm khỏi nơi cư trú đối với Lê Thanh Hoài Ngân.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Xã Phú Mỹ, huyện Mỏ Cày Bắc về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Vào tối 29 tháng 10 năm 2023, tổ công tác của Công an huyện Châu Thành, Bến Tre.
Trong lúc tuần tra trên tuyến sông Hàm Luông, đoạn qua thị trấn Tiên Thủy, đã bắt quả tang Lê Thanh Hoài Ngân.
Cùng một đối tượng khác đang có hành vi khai thác trái phép 11,1 mét khối cát lòng sông.
Do trước đó vào ngày 11 tháng 4 năm 2023, Lê Thanh Hoài Ngân đã bị Ủy ban Nhân dân huyện Châu Thành.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành.

Dù Ngân đã nộp phạt, nhưng do tái phạm nên Ngân đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre khởi tố bị can.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ xử lý Lê Thanh Hoài Ngân theo quy định pháp luật.
Hai nam thanh niên đi xe hiệu Exciter áp sát giật túi xách của một phụ nữ nhưng không giật được nên nhanh chóng phóng xe bỏ trốn.
Theo thông tin ban đầu, hơn 11 giờ ngày 30 tháng 1, một phụ nữ ngụ quận 6 chạy xe máy lưu thông trên đường Trần Văn Kiểu.
Hướng từ đường Lý Chiêu Hoàng về đường Hậu Giang thuộc địa bàn quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến trước chung cư trên đường Trần Văn Kiểu, nạn nhân này bị hai thanh niên chở nhau trên xe máy áp sát giật túi xách đang đeo trên người.
Vụ việc khiến nạn nhân ngã xe xuống đường, hai thanh niên giật túi xách không thành, cả hai đã tăng ga tẩu thoát khỏi hiện trường.
Phát hiện sự việc, người dân xung quanh chạy ra hỗ trợ đưa nạn nhân và phương tiện vào lề đường.
Nạn nhân bị trầy xước tay chân, chiếc xe máy hư hỏng nhiều bộ phận.
Theo như nạn nhân này cho biết, vừa ra khỏi nhà gần đó để đi tập văn nghệ thì bị kẻ gian giật túi xách.
Ngay khi nhận tin báo, Công an phường 10 quận 6 đến hiện trường thu thập thông tin và mời nạn nhân về trụ sở ghi nhận lời khai để phục vụ công tác điều tra, truy xét kẻ gian.
Vừa qua, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với bị cáo Võ Thị Phượng, sinh năm 1981.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Siêu Thành và Trần Thị Thủy Trang, sinh năm 1974, quê Tiền Giang.
Trang và Phượng là chủ mưu trong vụ lừa đảo 400 khách hàng mua dự án Kingway Tower.
Liên quan vụ án này, đồng chủ mưu là Trịnh Minh Thanh, sinh năm 1961, anh chồng của bị cáo Phượng.
Đã chết do Covid-19 nên được đình chỉ bị can.
Theo cáo trạng, công ty trách nhiệm hữu hạn Siêu Thành do Trịnh Minh Thanh mua lại vào năm 2000.
Năm 2017, Thanh chỉ định Võ Thị Phượng làm giám đốc, đại diện pháp luật.
Đầu năm 2018, công ty Siêu Thành bắt đầu thực hiện dự án xây dựng chung cư Nam An Kingsway Tower, quận Bình Tân.
Tháng 9 năm 2019, dự án trên hoàn thiện xong phần thô tầng 20, tương ứng với tiến độ thanh toán 70% giá trị hợp đồng.
Tuy nhiên, từ tháng 9 năm 2019 đến nay, công ty Siêu Thành không tiếp tục thực hiện.
Cáo trạng xác định, ông Thanh có hành vi ký kết hợp đồng bán căn hộ và thu 465 tỷ đồng của 434 khách hàng.
Nhưng không tiếp tục xây dựng theo cam kết.
Đồng thời còn chỉ đạo Phượng bán cùng một căn hộ cho nhiều cá nhân.
Võ Thị Phượng ký hợp đồng mua căn hộ với 373 khách hàng, thu hơn 333 tỷ đồng.
Trong đó có 18 căn hộ trùng cho 36 người, chiếm đoạt 18,5 tỷ đồng.
Trần Thị Thùy Trang có hành vi sử dụng hợp đồng ủy quyền không còn hiệu lực.
Ký bán 42 căn hộ để nhận 41,8 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên án đối với 11 bị cáo về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, khoảng 16 h ngày 30 tháng 8 năm 2023, các học viên tại khu A tụ tập la hét.
Đập cửa làm mất an ninh trật tự và kích động bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện.
Khoảng 16 giờ 30 phút, có 36 học viên trèo qua tường rào để thoát ra ngoài.
Những học viên còn lại tiếp tục la hét, đập phá cửa và ném đá vật cứng vào cán bộ quản lý.
Đồng thời kích động sử dụng những học viên ở khu B hưởng ứng theo.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ sở cai nghiện đã phối hợp với công an huyện Châu Thành.
Công an xã Đa Lộc tiến hành truy bắt những học viên bỏ trốn.
Đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, đã tiến hành truy bắt được 25 trên 36 học viên.
Đưa về cơ sở cai nghiện để thực hiện quy trình xử lý kỷ luật.
Khi đưa các học viên về cơ sở cai nghiện, các học viên còn lại trong khu A tiếp tục kích động.
Gây mất an ninh trật tự, ném đá vật cứng, đập phá cửa rào để thoát ra ngoài.
Và cản trở lực lượng công an đang thi hành nhiệm vụ.
Lúc này có khoảng 31 học viên đã thoát ra ngoài tiếp tục dùng gạch đá ném về phía lực lượng công an.
và dùng bình chữa cháy xịt về phía lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Ngoài ra, các đối tượng còn tiếp tục đập phá một phòng khác để năm học viên trốn ra ngoài.
Đến 21 h 50 phút, lực lượng cảnh sát cơ động phối hợp công an xã Đa Lộc, công an huyện Châu Thành trấn áp.
Nên các đối tượng rút về khu A và vào phòng ở.
Quá trình làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Tại kết luận định giá tài sản, tổng tài sản bị thiệt hại trị giá 1.913.010 đồng.
Căn cứ vào tính chất mức độ hành vi phạm tội, Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành tuyên phạt Lê Hồng Phẩm 24 tháng tù giam, Trương Minh Thiện, Lê Hoàng Phúc, Nguyễn Hoàng Nam.
Huỳnh Huy Hoàng, Lê Văn Đặng, Nguyễn Huỳnh Thanh Tú, Nguyễn Văn Hùng, Hà Ngọc Thương, Kim Sóc Kha.
Tám tháng tù giam và Nguyễn Đạt Tú 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.